Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn ASEAN Nhật Bản lần thứ 34.
Đây là buổi đối thoại thường niên giữa hai bên dưới sự chủ trì của hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Với vai trò nước điều phối quan hệ ASEAN Nhật Bản giai đoạn 2018-2021.
Việt Nam sẽ tổ chức hai hoạt động quan trọng là diễn đàn ASEAN Nhật Bản lần thứ 34.
Và hội nghị chuyên đề về hợp tác ASEAN Nhật Bản vì sự thịnh vượng.
Trong khuôn khổ sáng kiến Ngày ASEAN Nhật Bản tại Việt Nam.
Từ ngày 3 đến ngày 4 tháng 6 năm 2019 tại Hà Nội.
Tại diễn đàn, các đại biểu cùng nhau trao đổi về định hướng thúc đẩy quan hệ đối tác ASEAN Nhật Bản.
Trên tinh thần tuyên bố chung kỷ niệm 45 năm quan hệ ASEAN Nhật Bản.
Thông qua tại hội nghị cấp cao ASEAN Nhật Bản lần thứ 21 năm 2015.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Và chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao và cấp cao ASEAN Nhật Bản trong năm 2020.